Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Vũ Minh Tuân, 46 tuổi, trú ở phường Thạch Bàn, quận Long Biên về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người.
Theo hồ sơ vụ án, mặc dù đã có vợ con nhưng Vũ Minh Tuân vẫn quan hệ tình cảm với một người phụ nữ có chồng.
Sau 2 tháng quan hệ, Tuân bắt quả tang người tình đi vào nhà nghỉ với một người đàn ông khác.
Nổi máu ghen, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 5, Tuân hẹn người phụ nữ này ra đầu cầu Vĩnh Tuy.
Tại đây hai bên đã xảy ra cãi vã rồi xô xát.
Trong lúc xô xát, Tuấn ra tay đánh vào mặt đầu bạn gái khiến cô này ngã đập đầu xuống đường bê tông.
Chấn thương sọ não và tử vong tại bệnh viện.
Sau đó Tuân bỏ trốn.
Qua công tác vận động, thuyết phục của công an quận Long Biên, đến 13 giờ chiều cùng ngày gây án.
Tuân đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Phạm Văn Dương sinh năm 1985, trú tại thôn Phạm, xã Phú Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Thủ phạm gây ra vụ giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng tại cửa hàng vàng bạc Phú Quý.
Thuộc tổ 36 B, phường Hồng Hà, tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái hơn 11 năm trước.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái bắt giữ sau một thời gian lẩn trốn.
Tại cơ quan điều tra, Dương khai nhận do thiếu tiền tiêu xài, biết ông Nguyễn Quang Trung.
Sinh năm 1951, chủ cửa hàng vàng bạc Phú Quý ở nhà một mình, đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Khoảng 8 giờ ngày 2 tháng 2 năm 2008, Dương mang theo đoạn gậy gỗ đến nhà nạn nhân.
Vờ hỏi mua một chiếc nhẫn bạc rồi nói đeo không vừa tay.
Dương bảo ông Trung sửa lại chiếc nhẫn.
Khi nạn nhân đang ngồi tại.
Bàn chế tác vàng bạc để sửa nhẫn thì Dương rút đoạn gậy gỗ đã mang theo từ trước.
Đập vào phía sau đầu ông Trung làm nạn nhân ngã xuống đất.
Sau khi gây án, Dương sợ bị phát hiện đã chạy ra ngoài đóng cửa chính và đi vào trong nhà.
Lúc này thấy ông Trung đang bỏ lết ra khu vực để chiếc tv.
Đối tượng tiếp tục dùng gậy đập vào đầu của nạn nhân cho đến khi ông Trung bất tỉnh.
Sau đó Dương đã dùng gậy đập vào mặt kính của hai tủ đựng vàng rồi lấy vàng bỏ vào túi quần.
Số vàng cướp được đối tượng bán làm nhiều lần được gần 200 triệu đồng để sử dụng ma túy và ăn chơi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt giữ bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Dương về tội giết người, cướp tài sản.
Cũng với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng gồm Đỗ Thanh Liêm 26 tuổi.
Và Dương Thanh Luân, 25 tuổi, cùng trú tại thành phố Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vũng Tàu bắt giữ.
Ngày 27 tháng 5, Công an tp Vũng Tàu tiếp nhận đơn trình báo của người dân trú tại thành phố Vũng Tàu.
Về việc bị cướp giật chiếc điện thoại di động hiệu iPhone 8 vào khuya ngày 26 tháng 5.
Từ thông tin do nạn nhân cung cấp, các trinh sát hình sự công an tp Vũng Tàu đã tiến hành truy xét.
Đến ngày 28 tháng 5, cơ quan công an đã triệu tập Liêm và Luân đến làm việc.
Tại đây hai đối tượng thừa nhận đã cùng nhau cướp giật tài sản của người dân rồi bỏ chạy.
Ngày hôm sau, các đối tượng đã mang bán chiếc điện thoại cho Lê Văn Sơn.
Trú tại phường 11 thành phố Vũng Tàu được 2 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi tài sản mà các đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ vụ án.
Được biết Liêm và Luân đều từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Cả hai vừa ra tù được vài tháng.
Giả danh thượng tá quân đội nhận tiền của nhiều người để xin học, xin việc làm và chạy chế độ liên quan đến quân nhân.
Sau đó chiếm đoạt.
Ngày hôm nay, đối tượng Nguyễn Hòa Bình quê ở tỉnh Hà Tĩnh đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và chức vụ công an tỉnh Thái Bình khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Căn cứ vào kết quả điều tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Thái Bình.
Xác định Nguyễn Hòa Bình là đối tượng không có việc làm ổn định, thường trú tại xã Đông Cường, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Bình thường xuất hiện với quân phục quân đội mang quân hàm thượng tá và giới thiệu làm việc liên quan đến công tác tuyển sinh.
Có mối quan hệ đối với các đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng nên có thể xin được việc làm biên chế trong quân đội.
Do tin tưởng Nguyễn Hòa Bình, nhiều cá nhân tại các huyện trong và ngoài tỉnh Thái Bình đã đưa hồ sơ và tiền cho Bình.
Để xin học, xin việc làm và chạy chế độ liên quan đến quân nhân.
Từ tháng 12 năm 2015, Nguyễn Hòa Bình đã nhận tổng số tiền trên 141 triệu đồng của năm bị hại, sau đó sử dụng chi tiêu cá nhân.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lập ra các dây hụi không có thật để lấy lại số tiền đã mất rồi tuyên bố vỡ hụi, Phạm Thị Xuân Đào.
Trú tại huyện An Minh vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc trả lại cho bị hại với số tiền trên 1,6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2009, Đào bắt đầu mở các dây hụi cho người dân ở cùng xã chơi để hưởng hoa hồng.
Thế nhưng sau thời gian thì một số hụi viên đã lấy hụi nhưng không đóng.
Nên Đào phải vay mượn tiền và với lãi suất cao bên ngoài để bù vào.
Từ năm 2015 đến năm 2017, Đào lập ra 22 dây hụi với các mức giá từ 500 đồng đến 2 triệu đồng.
Thời gian trả hụi từ một tháng một lần.
Sau đó Đào tự ý lấy những phần hụi của hụi viên khi chưa được sự đồng ý của họ.
Đồng thời đưa tên khống người chơi không có thật để chiếm đoạt tiền của hụi viên.
Ngoài ra Đào còn lập ra ba dây hụi giả với mức giá từ 1 đến 2 triệu đồng.
Để bán lại cho người khác chiếm đoạt số tiền gần 300 triệu đồng.
Đến ngày 6 tháng 1 năm 2017, Đào tuyên bố vỡ hụi và chiếm đoạt của 58 hụi viên với số tiền là gần 1,7 tỷ đồng.
Với nhiều biến tướng diễn biến phức tạp.
Các chủ hụi tổ chức chơi nhiều dây hụi số tiền lớn, lãi suất cao.
Tổ chức dây hụi thông qua kêu gọi các thành viên trên các trang mạng xã hội.
Trong thời gian gần đây, Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã liên tiếp nhận được.
Nhiều đơn thư tố giác tội phạm của người dân trên địa bàn.
Bị các chủ hụi chiếm đoạt tài sản hàng tỷ đồng và bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Mới đây, một nhóm gồm 16 người trú trên địa bàn thành phố Huế.
Cùng viết đơn tố giác đối tượng Nguyễn Thị Hồng Nhung, sinh năm 1991.
Trú tại phường An Tây, tp Huế, chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng thông qua hình thức chơi hụi.
Với phương thức thủ đoạn tổ chức chơi hụi có lãi, Nhung đã tổ chức nhiều dây hụi khác nhau.
Thu hút nhiều thành viên tham gia để kiếm lãi.
Những dây hụi đầu, Nhung cho các thành viên tham gia rút hụi đúng kỳ hạn.
Và trả lãi suất cao hơn so với lãi suất ngân hàng.
Điều này nhằm tạo niềm tin cho các con hụi, thu hút nhiều người tham gia chơi hụi.
Tuy nhiên mới đây, bất ngờ Nhung tuyên bố vỡ hụi và trốn khỏi nơi cư trú.
Khiến nhiều người lâm vào cảnh lao đao.
Bao nhiêu vốn liếng đã gom góp hết cho Nhung, giờ trắng tay.
Khi tham gia các loại hình hụi họ thì cũng nên tìm hiểu kỹ về những cái người.
Mà đứng ra làm chủ hụi đối với bản thân mình.
Họ có quá trình đầu tư làm ăn vào cái việc gì chính đáng hay không.
Và có nguồn gốc rõ ràng về nơi ở, nhà cửa ổn định và gia thế của họ.
Như thế nào thì trước khi chúng ta tham gia, tránh cái tình trạng mà chúng ta tham gia các cái dây hụi được tổ chức quảng cáo qua cái mạng xã hội Facebook hiện nay thì là chúng ta bà con dân chúng ta sẽ dễ bị lừa. Với thủ đoạn tương tự, đối tượng Lê Thị Thủy.
Sinh năm 1974, trú tại phường Hương Long, thành phố Huế.
Thông qua hình thức chơi hụi có lãi, đã huy động vốn của 14 người.
Và chiếm đoạt 475 triệu đồng, sau đó bất ngờ bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Theo số liệu thống kê.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Công an tp Huế tiếp nhận 41 đơn liên quan.
Đến 4 chủ hụi, chiếm đoạt gần 3,7 tỷ đồng thông qua hình thức chơi hụi có lãi.
Hoạt động chơi hụi hiện nay có nhiều biến tướng, diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, chủ hụi và các thành viên chơi hụi không nắm.
Hoặc cố tình không nắm những quy định của pháp luật về nguyên tắc tổ chức hụi.
Văn bản thỏa thuận về hụi, thứ tự lĩnh hụi, lãi suất, quyền, nghĩa vụ.
Và trách nhiệm của thành viên và chủ hụi.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục xác minh, làm rõ nội dung các đơn thư liên quan.
Đến tố giác các chủ hụi chiếm đoạt tài sản để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Làm giả các loại giấy tờ của Bệnh viện Bạch Mai, sau đó giao bán giấy tờ trên mạng.
Để bán cho những người có nhu cầu.
Ba đối tượng trong đường dây này đã bị công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Trước đó, Nguyễn Tuấn Hoàng chú tại xã Mỹ Hào đã bị bắt quả tang.
Khi đang bán ba giấy khám sức khỏe của bệnh viện Bạch Mai.
Cho một thanh niên với giá 150 đồng một tờ.
Qua đầu tranh, Hoàng khai nhận đã cùng với Nguyễn Trung Dũng mua số giấy tờ trên.
Để về bán kiếm lời.
Bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của Dũng đã thu giữ nhiều giấy tờ đều mang tên.
Bệnh viện Bạch Mai cùng một số vật chứng liên quan.
Qua lời khai của Hoàng và Dũng và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã tiến hành bắt giữ Chử Văn Thắng.
Chú cùng địa phương là đối tượng đã bán giấy tờ cho Hoàng và Dũng.
Khám xét người và chỗ ở của Thắng, thu giữ gần 300 giấy tờ giả các loại.
Đã được đóng dấu đỏ mang tên Bệnh viện Bạch Mai.
Ngoài ra còn có hàng trăm giấy tờ chưa đóng dấu, 7 mảnh giấy nhỏ được đóng.
Mẫu dấu, một hộp mực dấu, một dấu số, 7 con dấu chức danh và dấu kết quả khám bệnh.
Quá trình đấu tranh, Thắng khai nhận đã đặt mua các hộp dấu trên ở miền Nam.
Về làm giả các loại giấy tờ của bệnh viện Bạch Mai, sau đó giao bán giấy tờ trên mạng.
Khách hàng của Thắng đa số là công nhân tại các khu công nghiệp.
Để tránh bị phát hiện khi giao dịch trên mạng, Thắng thường sử dụng tên và địa chỉ giả.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đang tạm giữ hình sự.
Đối với Thắng và củng cố hồ sơ xử lý đối với Hoàng và Dũng về hành vi làm giả giấy tờ.
Tài liệu của cơ quan tổ chức, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió nên tối qua ngày 28 tháng 5.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có mưa to kèm theo lốc xoáy, gây thiệt hại về người và nhiều nhà cửa.
Của người dân tại huyện Văn Chấn và thành phố Yên Bái. Trước đó tại Hà Giang và Cao Bằng.
Mưa lớn cũng đã gây thiệt hại về người và tài sản.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Mưa to kèm lốc xoáy đã khiến một người chết.
Ngôi nhà bị tốc mái, 4 công ty bị tốc mái nhà xưởng, thiệt hại về tài sản gần 300 triệu đồng.
Cũng theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Mưa lớn tiếp tục gây nhiều thiệt hại về người, tài sản và sản xuất tại Hà Giang và Cao Bằng.
Cụ thể do mưa lớn trên địa bàn huyện Xín Mần, Hoàng Su Phì, Bắc Mê, Quang Bình, Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Vào sáng ngày 27 tháng 5 đã làm 4 người bị thương, hư hại 34 nhà, thiệt hại 27 hectare lúa hoa màu.
Và 120 con da cầm bị chết, 8.760 mét khối đá đường giao thông bị sạt lở.
Ước tính tổng thiệt hại khoảng 2,3 tỷ đồng.
Tại tỉnh Cao Bằng, mưa lớn trên địa bàn huyện Nguyên Bình, Trùng Khánh, Bảo Lâm diễn ra từ 4 giờ cho đến 11 giờ ngày 27 tháng 5.
Đã làm một người chết, ngập nước 14 nhà và 155 hectare lúa hoa màu, 20 con gia cầm bị cuốn trôi.
Một số tuyến đường giao thông liên thôn liên xã bị sạt lở.
Ước tính tổng thiệt hại khoảng 65 triệu đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra.
Chính quyền địa phương các tỉnh trên đã tổ chức thăm hỏi gia đình có người bị nạn.
Huy động các lực lượng tại chỗ hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Của tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Thanh Phong.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Chín Ghì, xã Ngọc Hòa, huyện Rồng Riềng.
Của tỉnh Kiên Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải của tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng Lâm Tấn Phát, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Nguyễn Châu My sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Rau Dừa.
Xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long.
Của tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069.
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối quý vị không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.